Vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế cần đề phòng sóng cao từ 3 đến 5 m.
Kết hợp với nước dâng do bão cao từ 5 đến 1 mét, gây ngập úng các khu vực vùng trũng, cửa sông, ven biển.
Không chỉ gây gió mạnh trên biển, trong ngày hôm nay trên đất liền ven biển các tỉnh thành phố Quảng Bình.
Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng cũng như Quảng Nam có gió mạnh cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Trên đất liền ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh cũng như Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên trên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Với tốc độ di chuyển nhanh và mạnh của bão số 5 trong ngày hôm nay, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 200 ba trăm linh mm, có nơi trên 400 mm.
Ở các tỉnh Nam Trung Bộ, Bắc Tây Nguyên, mưa ít hơn, cường độ đạt cấp mưa vừa mưa to và lượng mưa phổ biến từ 50 100 mm một đợt.
Riêng khu vực đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An mưa kéo dài hơn.
Đến ngày Chủ nhật cuối tuần, lượng mưa ở đây được dự báo cũng phổ biến.
Từ 100 cho đến 150 mm cả đợt. Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng ở vùng trụng thấp, các khu đô thị.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.